Của Phan Thị Hoa. Chỉ vì nhìn nhau không có thiện cảm, hai nhóm gồm 10 đối tượng của Trần Quang Hùng, trú tại phường Phú Cát, thành phố Huế và nhóm của Lê Văn Hậu, trú tại phường Phú Hiệp đã chuẩn bị sử dụng hung khí.
Để giải quyết mâu thuẫn. Công an phường Vĩnh Ninh đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ hai nhóm thanh niên trên, đồng thời thu giữ 7 cây dao kiếm các loại.

Trong quan hệ gia đình, xã hội ở địa bàn dân cư có những mâu thuẫn rất nhỏ cũng dẫn tới là cố ý gây thương tích.
Thứ ba nữa là cái rượu bia rồi chất kích thích cũng sinh ra cái loại tội phạm này.
Về xử lý đối với loại tội phạm này thì cơ quan điều tra đã xử lý rất là kiên quyết.
Tất cả các hành vi đều được là điều tra làm rõ và xử lý nghiêm minh.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn thành phố Huế xảy ra 62 vụ cố ý gây thương tích, làm một người chết, 79 người bị thương.
Khởi tố 40 vụ với 83 bị can để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm cố ý gây thương tích.
Khi xảy ra mâu thuẫn, các bên liên quan cần kiềm chế, tuyệt đối không dùng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn, dẫn đến hậu quả người bị thương, kẻ vướng vòng lao lý như nhiều vụ việc đáng buồn đã xảy ra.
Sáng nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm thi thể của 11 công nhân đang còn mất tích sau vụ sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng chức năng đã dốc toàn bộ lực lượng phương tiện tập trung tìm kiếm thi thể các công nhân bị mất tích ở khu vực dưới lòng sông.
Để đẩy nhanh hơn nữa việc tìm kiếm, các lực lượng tiếp tục được chia làm hai mũi.
Mũi thứ nhất tập trung tìm kiếm các khu vực xung quanh bãi bồi.
Lực lượng còn lại khẩn trương đào bới tìm kiếm các vị trí hai bên bờ lòng hồ.
Công tác tìm kiếm đang bước sang giai đoạn quyết định.
Các khu vực bãi bồi và xung quanh bãi bồi đã được tìm kiếm cơ bản gần hết.
Vì vậy, vị trí dưới lòng sông được hy vọng là khả năng cao nhất có thể tìm thấy các thi thể công nhân còn mất tích.
Công an quận Đống Đa, Hà Nội ngày hôm nay cho biết đang điều tra làm rõ vụ hai người bị thương do thủng trần tầng 2 rơi thẳng xuống tầng 1.
Tại trung cư Meco Complex số 105.
Trường Trinh, phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Cụ thể là vào chiều tối ngày 27 tháng 3, một số người dân bất ngờ phát hiện có hai người, một nam một nữ, rơi từ tầng 2 xuống sàn tầng 1 của tòa nhà.
Phía trên xuất hiện tấm trần bị thủng, vị trí rơi từ trên phần cơi nới là văn phòng, kho của một công ty.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, công an quận Đống Đa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Hai người bị nạn được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, trong đó một nam giới bị gãy chân.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, quốc lộ 9 là tuyến huyết mạch nằm trong hành lang kinh tế Đông Tây.
Nối liền cửa khẩu Lao Bảo với cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị và các tỉnh miền Trung lân cận với chiều dài gần 60 km.
trong đó có gần 30 km qua địa phận huyện Đắk Rông.
Thời gian gần đây thì số vụ tai nạn giao thông trên đoạn đường này ngày một tăng.
Mà nguyên nhân là do địa hình đồi dốc liên tục và tồn tại nhiều điểm đen giao thông.
Km 57 quốc lộ 9, đoạn qua địa phận làng Cát, xã Đa Krông, huyện Đa Krông, tỉnh Quảng Trị.
Từ lâu được xem như một khúc cua tử thần.
Tại đây vào ngày 20 tháng 3 vừa qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Làm một người chết, bốn người bị thương và năm xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân là do tài xế xe container bị mất phanh khi lưu thông qua đoạn đèo dốc liên tục.
Lại có nhiều khúc cua, khuất tầm nhìn.
Đây là địa bàn huyện miền núi nên rất có nhiều đèo dốc.
Đối với các người chủ phương tiện thì lúc điều khiển xe chở với hàng trọng tải lớn.
Cần phải lưu ý là lúc mình xuống độ dốc thì mình phải để ý, phải không nên chủ quan.
Khi đổ dốc xuống thì đối với những cái trường hợp tài xế chủ quan lạ đường.
Thì đổ dốc xuống thì sẽ gây ảnh hưởng đến về cái điều khiển.
Mình chủ quan mình không xử lý được cái tình huống lúc xảy ra.
Trên tuyến quốc lộ 9, mỗi ngày có từ 700 đến 900 phương tiện lưu thông.
Chủ yếu là xe container, ô tô tải vận chuyển hàng hóa theo hướng Việt Nam Lào.
Thông qua hai cửa khẩu quốc tế là Lao Bảo và La Lây.
Số lượng phương tiện tham gia giao thông lớn, song kết cấu hạ tầng lại nhỏ hẹp.
Biển cảnh báo ở các đoạn đường đèo dốc còn hạn chế, lại thường xuyên có sương mù dày đặc.
Nên dễ xảy ra tai nạn.
Bên cạnh đó, ý thức kém của người điều khiển phương tiện xe ô.
Tô, xe máy như thường xuyên lấn làng, phóng nhanh.
Vượt ẩu trên đường như thế này cũng là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến va chạm.
Chúng tôi là đề nghị là hỗ trợ kinh phí để lắp đặt các cái biển cảnh báo là đoạn đường đèo dốc nguy hiểm.
Thường xảy ra tai nạn chẳng hạn, hay là lắp là cái bổ sung những cái gờ giảm tốc ở những cái đoạn đường mà đèo dốc.
Để cho lái xe là chú ý khi qua những cái đoạn đường như thế.
Hoặc là coi như là cũng có kiến nghị là coi như là phải nới nới nới bùng những cái đường đoạn cua mà cua gấp là chúng ta phải nới đường, mở rộng đường ra.
Ban chỉ huy công an huyện đã chỉ đạo cho tất cả lực lượng chiến sĩ cảnh sát giao thông là.
Tuần tra kiểm soát vào các giờ cao điểm và tập trung xử lý các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như đi sai phần đường dẫn đến tai nạn giao thông, lạng lách đánh võng đối với các trường hợp xe mô tô, các người điều khiển.
Và các hành vi vi phạm khác.
Hiện từ km 32 đến km 58 qua địa phận huyện Đắk Rông tồn tại 5 điểm đen giao thông.
Để giảm thiểu tai nạn, lực lượng chức năng đã triển khai nhiều giải pháp tăng cường xử lý các phương tiện xe máy.
Ô tô đầu kéo vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, vấn đề cốt lõi vẫn là ý thức của người điều khiển phương tiện.
Các lái xe cần tuân thủ quy định về tốc độ, đi đúng phần đường, làn đường.
Không vượt ẩu.
Tại các khúc cua nhằm bảo vệ chính mình và các phương tiện khác.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phan Văn Gan, sinh năm 1974 về tội giết người.
Còn về tội vô ý làm chết người, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thanh Trung, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 52 khóm 5, phường 11, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Ngoài ra, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Thân Hệ, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Mỹ, phường Tân Quy Đông, thành.
ngoài ra công an thành phố cao lãnh tỉnh đồng tháp còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng phạm thanh trung sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hộ khẩu thường trú tại khóm tân mỹ phường tân quy đông thành phố sa đen

Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, sáng sớm nay khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có kiểu thời tiết là mưa ẩm.
Nhưng mà trưa chiều nay thì dạng thời tiết này đã có sự thay đổi.
Trời giảm mưa và bớt mù hơn.
Nguyên nhân là do không khí lạnh đã lùi hẳn về phía đông và giảm bớt tác động lên thời tiết tại khu vực này.
Vì thế mà trời sẽ có nắng và nhiệt độ sẽ tăng mỗi ngày.
Giao động ở mức là 28 ba 31 độ trong ngày mai và 30 ba mươi ba độ trong ngày thứ tư tuần tới.
Sang đến khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng áp thấp nóng từ phía Tây sẽ phát triển và mở rộng về phía Đông Nam.
Khiến cho khu vực này bắt đầu có cảm giác nắng nóng đầu tiên trong năm nay.
Những điểm ghi nhận nhiệt độ cao và nắng mạnh.
Đó chính là Lai Châu, Điện Biên.
Còn các khu vực khác thì nhiệt độ dao động ở mức là 31 ba mươi 34 độ, oi nóng vào lúc trưa chiều.
Xuôi xuống miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Nơi đây cũng không còn chịu tác động của gió mùa đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình nữa.
Vì thế mà thời tiết chung trong cả 3 ngày tới là khô ráo, có nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ nhích nhẹ 1 độ lên ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Riêng vùng núi phía Tây có thể chạm mức là 35 ba mươi bảy độ, trời nắng nóng.
Đến với khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết tại đây không có nhiều thay đổi so với những ngày trước đó.
Trời phổ biến không mưa, nắng giáo và nhiệt độ trưa chiều đều chạm mức là 31 ba mươi bốn độ.
Trạng thái thời tiết này phù hợp cho các hoạt động ngoài trời và dân sinh của người dân.
Điểm dừng chân tiếp theo là vùng cao Tây Nguyên.
Nơi đây vẫn chưa chịu tác động của bất kỳ hình thế gây mưa nào.
Nên vẫn phổ biến là ít mưa, ngày nắng nhiều, nhiệt độ vì thế mà sẽ tăng cao.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc Kon Tum, Gia Lai và Lâm Đồng có thể có nắng nóng với mức nhiệt là trên 35 độ.
Cuối cùng sẽ là thời tiết tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới, nắng nóng được dự báo là không chỉ tập trung tại khu vực miền Đông.
Mà còn có khả năng sẽ lan sang cả các tỉnh thành miền Tây với mức nhiệt là 33 đến 36 độ.
Thậm chí nhiệt độ thực cảm nhận sẽ còn cao hơn do yếu tố đô thị.
Điều này gây ra cảm giác oi nóng khó chịu cho người dân.
Vì vậy mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.